Điểm hiện tại thì bão đang có vị trí trên khu vực phía đông bắc của quần đảo Hoàng Sa. Đến trưa chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,1 độ Vĩ Bắc, 115,8 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 640 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, tức là từ 105 đến 120 km một giờ.
giật cấp 12, cấp 13.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển chậm theo hướng Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 5 km.
Đến 13 h ngày chín tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,5 độ Vĩ Bắc, 115,3 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 650 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, tức là từ 90 đến 100 km một giờ.
giật cấp 11, cấp 12.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía bắc khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 8, cấp 9.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 12, cấp 13, biển động dữ dội.
Ngoài ra do hoạt động của gió mùa Tây Nam, khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận cho tới Cà Mau.
Từ Cà Mau cho tới Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rông kèm theo gió giật mạnh, sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 mét.
Quay trở lại với thời tiết đất liền, Bắc Bộ trong những ngày cuối tuần sẽ duy trì kiểu thời tiết.
Tương đối ổn định, ít mưa, ban ngày trời phổ biến có mây thay đổi đến ít mây và có nắng.
Cường độ nắng mạnh nhất vào khoảng thời gian giữa trưa từ 11 đến 15 giờ chiều.
Khiến cho nhiệt độ tăng dần lên mức từ 31 đến 34 độ.
Một điều đáng lưu ý là độ ẩm không khí lúc này cũng khá thấp.
Chỉ giao động từ 40 đến 60% nên cảm giác khá khô.
Đối với các địa phương ven biển miền Trung, từ Thanh Hóa cho tới Thừa Thiên Huế.
Thì trong ngày hôm nay vẫn còn nhiều mây và có mưa rào và rông rải rác.
Khiến nhiệt độ ở đây không cao, chỉ giao động từ 29 đến 32 độ.
Trong khi đó, rãnh thời tiết xấu có trục đi qua khu vực từ Đà Nẵng cho đến Bình Thuận.
Vẫn khiến cho khu vực này âm u nhiều mây hơn, mưa rào rải rác và tăng dần vào khoảng thời gian chiều tối.
Bà con cần đề phòng với hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn rông.
Gió mùa Tây Nam duy trì cường độ từ trung bình cho đến mạnh.
Do vậy, Tây Nguyên và Nam Bộ trong ngày hôm nay vẫn được dự báo là có mưa nhiều nơi.
Với lượng mưa phổ biến từ 10 hai mươi mm, có nơi mưa vừa mưa to trên 40 mm.
Do mưa nhiều nên nền nhiệt hai khu vực này không cao.
Duy trì từ 27 đến 30 độ ở Tây Nguyên và 29 đến 32 độ ở Nam Bộ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.